Thưa quý vị, ngày 28 tháng 3, thông tin từ Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết, các đơn vị nghiệp vụ vừa triệt xóa một tụ điểm tệ nạn xã hội.
Hoạt động buôn hoa bán phấn quy mô lớn, núp bóng kinh doanh nhà hàng, quán karaoke, chuyên phục vụ khách nước ngoài và quý bà.
Theo đó, ngày 21 tháng 3 năm 2024, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với Công an quận 7 tiến hành kiểm tra hành chính các khách sạn trên địa bàn.
Khi tiến hành kiểm tra hành chính tại khách sạn Le Odeon Hotel 63 65 Lê Văn Thiêm, phường Tân Phong, quận 7.
Và khách sạn Cozy 5 R4 54 55 Hưng Gia 2, phường Tân Phong, quận 7, cơ quan công an phát hiện 4 cặp nam nữ thực hiện hành vi mua bán hoa.
Bốn người nam đều mang quốc tịch Hàn Quốc.
Trong số gái bán hoa có Trần Thu Ngân sinh năm 1999, cư trú huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Thời điểm công an bắt quả tang, phát hiện Ngân có ý định phi tang một gói bột.
Màu trắng nghi là ma túy đá.
Ngay sau đó, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố tiếp tục phối hợp với công an quận Nhất kiểm tra nhà hàng Crystal số 103 Bùi Thị Xuân, phường Phạm Ngũ Lão, quận Nhất, phát hiện nhiều lỗi vi phạm.
Tại thời điểm kiểm tra, công an phát hiện tại nhà hàng có từ 50 đến 100 tiếp viên nữ túc trực để tiếp hàng trăm lượt khách, đặc biệt là khách người nước ngoài.
Cơ quan công an xác định nhà hàng hoạt động từ 11 giờ trưa đến 3, 4 giờ sáng ngày hôm sau nhằm thu hút khách để tăng doanh thu.
Các quản lý nhà hàng cho tiếp viên múa thoát y cùng với khách ngay tại phòng.
Nếu khách có nhu cầu sử dụng chất ma túy, nhân viên sẽ liên hệ mua ma túy cho khách và cùng khách sử dụng chất ma túy, sẵn sàng cho tiếp viên đi bán sắc đẹp cho khách.
Với hình thức hoạt động trên, chủ quán đã thu lợi bất chính từ 300 đến 500 triệu đồng một ngày và khoảng 10 tỷ đồng một tháng.
Ngoài ra, trong nhà hàng luôn có nhiều nam thanh niên trẻ túc trực, sẵn sàng phục vụ những khách hàng là nữ giới lớn tuổi.
Khi có nhu cầu thì nhân viên sẽ đưa khách qua các địa điểm khách sạn do nhân viên quán chọn để làm điểm đáp. Quý vị thân mến, liên tiếp các vụ công an triệt phá thành công những đường dây bán dâm với quy mô khủng được cầm đầu bởi những tú ông tú bà danh mãnh, có nhiều mánh khóe để qua mặt cơ quan chức năng. Khi dư luận chưa hết ngỡ ngàng trước ổ mại dâm gồm toàn siêu mẫu ca sĩ nổi tiếng showbiz Việt do tú ông Thuận cầm đầu, thì lại sốc.
Trước chiêu trò dùng tiếng lóng để né công an của đường dây mua hoa bán phấn với 60 nữ tiếp viên dưới trướng.
Được biết, cái giá mà khách chơi phải trả cho mỗi cuộc vui là 12 triệu đồng.
Trước đó vào tối ngày 5 tháng 11, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa triệt phá tổ chức hoạt động môi giới mại dâm núp bóng hoạt động kinh doanh tại nhà hàng 97, số 97 đường Sương Nguyệt Ánh, phường Bến Thành, quận 1.
Cụ thể, Thượng tá Lê Duy Sâm, Phó trưởng phòng BC02 Công an tp Hồ Chí Minh đã chỉ đạo cán bộ chiến sĩ chia thành nhiều mũi công tác.
Phối hợp với công an quận 1 kiểm tra nhà hàng 97.
Qua kiểm tra, công an phát hiện thu giữ nhiều tài liệu chứng cứ có liên quan đến việc nhà hàng tổ chức cho tiếp viên nữ đi tiếp khách tại các khách sạn trên địa bàn.
Qua xác minh, nhà hàng 97 này do Nguyễn Thị Cẩm Huyên hay còn gọi là Nhi làm chủ và trực tiếp điều hành.
Đây cũng là cơ sở VIP nhất trong chuỗi hệ thống nhà hàng do đối tượng Nguyên làm chủ.
Ngoài ra, Nguyên còn làm chủ một số nhà hàng trên địa bàn quận 1, quận 5 hoạt động karaoke không phép.
Làm việc với cơ quan công an.
Các đối tượng khai nhận sau khi ăn uống hát karaoke tại nhà hàng 97 thì được quản lý tên Nguyễn Văn Ngon, hay còn gọi là Tuấn, môi giới mại dâm với 4 tiếp viên nữ của nhà hàng với giá bán dâm là 12 triệu đồng trên một người trên một đêm.
Nhà hàng 97 là điểm đến không hề xa lạ đối với dân chơi.
Nhà hàng mở cửa hoạt động từ năm 2018 cho đến nay.
Giới ăn chơi thường xuyên qua lại, được mệnh danh là thiên đường vì bất cứ dịch vụ nào cũng có, chỉ cần khách hàng chi sụp.
Nguyên cho các tiếp viên nữ của nhà hàng đi tiếp khách.
Thường xuyên thay đổi phương thức hoạt động, tìm mọi cách đối phó với cơ quan công an.
Để tránh bị phát hiện, Nguyên trực tiếp chỉ đạo cấp dưới phải sử dụng các tiếng lóng như ăn cơm, ăn cháo để ám thị việc tiếp viên nữ được phép đi tới bến với khách.
Tại nhà hàng có 15 phòng hoạt động karaoke không phép với khoảng 60 tiếp viên nữ sẵn sàng đi vui vẻ với khách nam khi có nhu cầu.
Cơ sở kinh doanh trên có hệ thống báo động, bộ đàm, đèn báo sáng, tự động tắt âm thanh TV.
Đồng thời trước cổng nhà hàng luôn có từ 3 đến 5 bảo vệ để nắm bắt tình hình và thông báo vào bên trong khi phát hiện có công an kiểm tra cơ sở.
Bằng thủ đoạn như hứa trả lương và tiền hoa hồng cao, Nguyên đã móc nối với nhiều quản lý để lôi kéo hàng trăm tiếp viên nữ làm việc trong chuỗi hệ thống nhà hàng do mình làm chủ.
Khách đến nhà hàng được quảng cáo chào mời các hoạt động hấp dẫn như múa sexy, sẵn sàng cho tiếp viên nữ đi tới bến cùng nhiều combo hấp dẫn.
Như sẽ được cô gái trẻ phục vụ từ A đến Z với giá hợp lý, được đảm bảo không bị cơ quan công an kiểm tra.
Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng khai nhận sau khi ăn uống hát karaoke tại nhà hàng 97 thì được quản lý tên Ngon môi giới 4 tiếp viên nữ của nhà hàng với giá đi khách là 12 triệu đồng trên một tiếp viên trên một đêm.
Từ việc môi giới cho các tiếp viên đi khách, mỗi tháng nhà hàng của Nguyên thu hút hàng nghìn lượt khách đến ăn uống vui chơi và thu lợi bất chính hàng chục tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đang mở rộng điều tra vụ án, truy xét, làm rõ các đối tượng giúp sức tổ chức môi giới mại dâm tại nhà hàng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, Công an Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã triệt phá đường dây mua bán dâm núp bóng tại nhà hàng Luxury Business Club trên địa bàn quận 7, bắt giữ nhiều đối tượng là người Hàn Quốc và các má mì người Việt Nam.
Đây là tụ điểm ăn chơi nổi tiếng mà các dân chơi người Hàn Quốc thường xuyên lui tới.
Nhà hàng Luxury Business Club mở cửa hoạt động từ năm 2000.
Do đối tượng Son Tae Hum, sinh năm 1976, quốc tịch Hàn Quốc làm chủ và trực tiếp điều hành mọi hoạt động của cơ sở.
Tại nhà hàng có khoảng 28 phòng, 4 tầng và một sân thượng, với khoảng 226 nhân viên, gồm một giám đốc điều hành, một tổng quản lý người Hàn Quốc, 5 quản lý cấp dưới, 6 má mì Việt Nam, 3 lễ tân, thu ngân, 30 nam phục vụ, 180 nhân viên nữ phục vụ, một số nhân viên bếp và có 3 ô tô đưa đón.
Nhằm đối phó với việc bị lực lượng chức năng theo dõi, các đối tượng không tiếp khách Việt Nam.
Mà chỉ tổ chức cho khách Hàn Quốc vào cơ sở ăn uống mua dâm.
Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng khai nhận 4 khách mua dâm của người Hàn Quốc sau khi ăn uống hát karaoke tại nhà hàng Luxury Business Club.
Thì được quản lý môi giới mua dâm với 4 tiếp viên nữ của nhà hàng với giá 3,8 triệu đồng trên một khách trên một đêm.
Quý vị thân mến, ngày 3 tháng 11 vừa rồi, đối với dư luận, đặc biệt là những khán giả hay theo dõi thông tin của showbiz Việt.
Hẳn sẽ có biểu cảm ngỡ ngàng, ngơ ngác rồi bật ngửa.
Khi hay tin một đường dây mại dâm khủng siêu cao cấp với dàn nhân viên toàn là những cô siêu mẫu, diễn viên, ca sĩ hay cả các tiktoker xinh đẹp có tiếng.
Được biết, người cầm đầu đường dây nói trên là một tú ông sinh năm 1990, được biết đến với công việc là chuyên viên trang điểm, chuyên gia tư vấn về phong cách cá nhân.
Trước đó vào ngày 24 tháng 10 năm 2023, Cục Cảnh sát Hình sự đã chủ trì, hợp tác với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để bắt quả tang ba cặp nam nữ.
Đang thực hiện hành vi mua bán dâm. Trong số này có các người bán dâm như VTTT, một người mẫu và hot girl trên TikTok, HPTH, một người mẫu và hot Facebooker.
Và LHP, người mẫu và hoa khôi ngành làm đẹp châu Á. Đồng thời đã ngăn chặn một cặp nam nữ chuẩn bị ra nước ngoài, tức Singapore, để thực hiện hành vi mua bán dâm dưới hình thức du lịch.
Người bán dâm trong trường hợp này đã được xác định là TTL ca sĩ.
Dựa trên bằng chứng và tài liệu thu thập.
cơ quan cảnh sát đã bắt quả tang ba cặp nam nữ
Sát điều tra thuộc Bộ Công an đã tiến hành triệu tập và khám xét chỗ ở của ba đối tượng này về hành vi môi giới mại dâm.
Các đối tượng này bao gồm Huỳnh Thanh Thuận, Phạm Đỗ Nhật Duy, trú tại quận 7 tp hcm, lao động tự do, và Lê Thị Thu Thảo, trú tại Kiên Giang, lao động tự do.
Bước đầu xác định Huỳnh Thanh Thuận sinh năm 1990, quê Kiên Giang, trú tại quận 4, thành phố Hồ Chí Minh, nghề nghiệp chuyên viên trang điểm, chuyên gia tư vấn về phong cách cá nhân stylist là người cầm đầu.
Làm công việc tiếp xúc với nhiều người đẹp nổi tiếng. Với tham vọng lớn, Thuận không chỉ muốn dừng lại ở một stylist vô danh.
Gã tú ông sinh năm 1990 dùng mối quan hệ mình có, móc nối làm quen với nhiều cô gái trẻ có nhu cầu tìm kiếm công việc lương cao lại nhẹ nhàng.
Nhân viên dưới trướng Thuận đều được quảng cáo là hàng siêu cao cấp vì danh hiệu mà những người đẹp này đạt được trong các cuộc thi trước đó.
Chính cái mác người mẫu, ca sĩ siêu mẫu đã giúp giá của những cô nàng này được nâng lên tới vài nghìn đô.
Ngoài ra, lời cam kết về việc đảm bảo thông tin cho khách chơi cũng như quá trình mua bán sắc đẹp này sẽ được hợp pháp hóa bằng những chuyến đi du lịch.
Đảm bảo an toàn nên có không ít người có tiền tìm đến Thuận để trải nghiệm dịch vụ.
Tại cơ quan điều tra, ba đối tượng nêu trên khai nhận đã hoạt động môi giới mại dâm từ đầu năm 2021.
Các đối tượng Thuận, Thảo, Duy đã môi giới cho nhiều gái bán dâm, khách mua dâm, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Ngày 24 tháng 10, khi có người có nhu cầu mua dâm.
Huỳnh Ngọc Thuận đã giới thiệu TTL, LHP, HPTH là người mẫu, hoa khôi, ca sĩ đang hoạt động trong giới showbiz.
Mức giá mua bán dâm trong vụ việc này giao động từ 60 triệu đồng đến 100 triệu đồng cho tour trong nước 2 ngày và 6.000 đô la Mỹ cho tour nước ngoài 2 ngày.
Vào ngày 30 tháng 10 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án môi giới mại dâm.
Đồng thời ký quyết định khởi tố bị can đối với ba bị can.
Bao gồm Huỳnh Thanh Thuận, Phạm Đỗ Nhật Duy và Lê Thị Thu Thảo.
Các quyết định và lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Theo cơ quan điều tra, thời gian gần đây Cục Cảnh sát Hình sự đã phát hiện.
Trong ngành showbiz Việt Nam đang diễn ra các hoạt động môi giới và mua bán dâm dưới nhiều hình thức khác nhau.
Sử dụng các chiêu trò tinh vi gây hại đến truyền thống văn hóa của Việt Nam.
Từ năm 2020 đến nay, Cục đã tiến hành thành công nhiều cuộc đấu tranh và triệt phá đường dây môi giới mại dâm.
Liên quan đến các thí sinh tham gia các cuộc thi hoa hậu, siêu mẫu, diễn viên và ca sĩ nổi tiếng trong showbiz.
Các đối tượng môi giới mại dâm thường là những người có liên quan trực tiếp đến ngành showbiz.
Như bầu xô, quản lý nghệ sĩ, chuyên gia trang điểm và chuyên gia tư vấn về phong cách cá nhân.
Đồng thời cũng đã xác định rằng hình thức môi giới mại dâm dưới hình thức du lịch nước ngoài vẫn còn tồn tại.
Giá cả mua bán dâm có thể lên đến hàng nghìn đô la Mỹ cho mỗi tour.
Phụ thuộc vào thời gian và địa điểm thực hiện mua bán dâm ở trong hoặc ngoài nước.
Buôn bán vốn tự có, từ lâu đã trở thành công việc hái ra tiền đối với không ít các cô gái trẻ sở hữu gương mặt và ngoại hình ưa nhìn.
Khi hàng loạt đường dây mua bán mại dâm khủng được triệt phá, người ta ngạc nhiên khi tiếp viên toàn là các cô gái trẻ.
Thậm chí có người còn là người mẫu, ca sĩ, họ chỉ biết cái lợi trước mắt.
Mà không hề hay rằng cái giá phải trả cho hành vi vi phạm.
Pháp luật này là quá đắt, không chỉ mất đi tương lai mà còn khiến cho bản thân vướng vào vòng lao lý.